Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Lào phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong vai trò chủ tịch ASEAN.
Chủ tịch Đại hội đồng Liên nghị viện Đông Nam Á IPA năm 2020 vì lợi ích của hai nước và các nước thành viên.
Về công trình nhà Quốc hội mới của Lào, Chủ tịch Quốc hội mong muốn hai nước tiếp tục phối hợp giám sát chặt chẽ để bảo đảm chất lượng công trình và tiến độ đã đề ra.
Chủ tịch Quốc hội Lào chúc mừng Việt Nam đã làm tốt vai trò tổ chức Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai, được cả thế giới đánh giá cao.
Góp phần quan trọng trong việc gìn giữ hòa bình ổn định tại khu vực và trên thế giới, nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội Lào cho biết, chuyến thăm lần này cùng đánh giá kết quả hợp tác giữa hai quốc hội trong 2 năm qua.
Khẳng định với các hoạt động trao đổi đoàn, chia sẻ kinh nghiệm của Việt Nam.
Hoạt động của Quốc hội Lào và Hội đồng nhân dân địa phương của Lào được nâng cao.
Đặc biệt trong giám sát việc thực hiện chính sách phát triển kinh tế xã hội, xây dựng thực thi pháp luật.